Các lực lượng truy bắt đã phát hiện Sắn tự sát trong lán của người đi làm rừng tại đồi Đông Lung Bó Bẻng, thôn Thâm Mò, thu giữ khẩu súng AK gây án cùng hàng chục viên đạn tại hiện trường.
Liên quan đến vụ việc hai vợ chồng được phát hiện tử vong tại nhà.
Hôm nay, Công an huyện Tây Trà và một số phòng nghiệp vụ của Công an tỉnh Quảng Ngãi.
Đã xác định nguyên nhân là do say rượu, người chồng sát hại vợ rồi tự tử.
Như INTV đã đưa tin, trước đó vào ngày 20 tháng 1.
Anh Hồ Văn Đức ở thôn Hà, xã Trà Khê, huyện Tây Trà đi làm về nhà.
Thì phát hiện mẹ ruột của mình là bà Hồ Thị Lan bị chém chết nằm gần bếp.
Nhìn thấy cha ruột Hồ Văn Khuyên đang nằm bất động trên giường nên chạy ra ngoài hô hoán.
Tại hiện trường có dựa và dao dính máu.
Công an huyện Tây Trà và các phòng nghiệp vụ của công an tỉnh Quảng Ngãi.
Khẩn trương khám nghiệm hiện trường và điều tra vụ việc.
Theo người con Hồ Văn Đức thì ông Khuyên thường xuyên uống rượu.
Thời điểm trước khi xảy ra vụ việc, ông Khuyên say rượu và thủ sẵn dựa trên giường.
Trong cơn say đã sát hại vợ rồi sau đó dùng dao đâm vào bụng tự tử.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiến hành điều tra mở rộng vụ án buôn lậu.
Vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng, rửa tiền.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ kỹ thuật Nhật Cường.
Sở Kế hoạch và Đầu tư tp Hà Nội và một số đơn vị có liên quan.
Vụ án thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng theo dõi chỉ đạo.
Căn cứ kết quả điều tra và tài liệu chứng cứ thu thập được.
Ngày 21 tháng 1 năm 2020, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh khám xét và lệnh bắt tạm giam ba bị can.
Gồm Phạm Văn Hiệp, Nguyễn Bảo Trung, Mai Tiến Dũng, trưởng ngành hàng điện thoại cũ công ty Nhật Cường.
Quyết định khởi tố bị can, quyết định truy nã bị can đối với Đỗ Văn Hùng về tội buôn lậu.
Theo điều 188 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm hai nghìn mười bảy.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định và lệnh đối với các bị can nêu trên.
Cùng ngày, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành bảo đảm đúng quy định của pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra triệt để vụ án.
Và áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi tài sản cho nhà nước.
Liên quan đến đường dây sản xuất buôn bán xăng giả của Trịnh Sướng.
Cơ quan chức năng vừa tiến hành khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với ba chủ doanh nghiệp các cây xăng dầu ở tỉnh Đắk Nông.
Là Nguyễn Văn Lam cùng vợ là Bùi Thị Duyên, chú tại huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông.
Và Nguyễn Công Thành, chú tại huyện Đắk Lấp, tỉnh Đắk Nông.
Về hành vi sản xuất buôn bán hàng giả.
Theo cơ quan điều tra, trong quá trình kinh doanh, Lam, Duyên và Thành.
Hiểu rõ các quy định của pháp luật về hoạt động kinh doanh xăng dầu.
Tuy nhiên, vì ham lợi nhuận, muốn được hưởng chiết khấu cao hơn mức chiết khấu của nhà phân phối.
Nên vợ chồng Lam đã đặt mua của Nguyễn Mạnh Tiến 10 lít xăng giá rẻ.
Đồng thời, Thành đặt mua của Nguyễn Văn Hướng 4.000 lít xăng giá rẻ không có hóa đơn chứng tử.
Hay chính là dung môi Xuân Mích để xả xuống các hầm xăng của cây xăng Lam Duyên thành lập.
Trộn với xanh thật nhằm bán ra thị trường để kiếm lời.
Ngày 24 tháng 1 năm 2019, khi các đối tượng đang xả xuống hầm chứa xăng của cửa hàng xăng dầu Lam Duyên.
Và cửa hàng xăng dầu Thành Lập thì bị lực lượng công an bắt quả tang.
Kết quả giám định của cơ quan chức năng xác định.
Chất lỏng thu giữ trên xe bồn và tại hầm chứa xăng của cửa hàng xăng dầu Lam Duyên.
Và cửa hàng xăng dầu thành lập đều là xăng không đạt chất lượng.
Sẽ ảnh hưởng đến hiệu suất động cơ và có thể gây hỏng động cơ.
Cũng theo cơ quan điều tra, trong khoảng thời gian từ tháng 9 năm 2018 đến ngày 24 tháng 1 năm 2019.
Nguyễn Công Thành đã nhiều lần liên hệ đặt mua xăng giá rẻ từ ông Hướng.
Với hàng chục nghìn lít để nhập vào các bồn chứa các cây xăng của Thành.
Để trộn với xăng thật bán ra thị trường kiếm lời.
Thưa quý vị, thời điểm trước, trong và sau.
Tết Nguyên đán cũng chính là thời điểm mà các loại tội phạm gia tăng hoạt động.
Trong đó có tội phạm ma túy.
Tại địa bàn Hà Nội, liên tiếp trong những ngày giáp Tết.
Nhiều chuyên án ma túy đã được lực lượng công an thành phố đấu tranh triệt phá.
Ba bánh heroin vừa được công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội phát hiện thu giữ.
Trong đường dây vận chuyển mua bán trái phép chất ma túy từ Sơn La về Hà Nội.
Hai đối tượng trong đường dây này đã bị bắt giữ.
Trong đó có đối tượng Linh Văn Tiến, sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại xã Xuất Lễ, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Là đối tượng truy nã đặc biệt của công an tỉnh Lạng Sơn.
Đây là đường dây vận chuyển ma túy từ Sơn La qua địa bàn Hà Nội.
Để đưa lên biên giới Việt Nam Trung Quốc.
Thuộc địa bàn tỉnh Lạng Sơn để bán cho các đối tượng người Trung Quốc.
Còn đây là đối tượng nằm trong đường dây vận chuyển ma túy.
Từ Nghệ An, Hà Tĩnh ra Hà Nội tiêu thụ.
Vừa bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an thành phố Hà Nội phát hiện bắt giữ.
Tiến hành khám xét nơi ở của đối tượng trong đường dây này.
Ngoài số lượng ma túy tổng hợp.
Tổ công tác còn phát hiện hai khẩu súng cùng 45 viên đạn.
Điển hình như các đối tượng mà mua bán vận chuyển ma túy trên các tuyến đường.
Thì liên tục thay đổi cái cung đường hoạt động phạm tội.
Thứ hai là các đối tượng cầm đầu là trực tiếp không trực tiếp ra mặt.
Mà thường là thuê người vận chuyển ma túy.
Thứ ba là các đối tượng cất giấu, thay đổi các phương thức thủ đoạn cất giấu ma túy.
Các cái đồ dùng sinh hoạt.
Thậm chí là pha ma túy ra thành dạng chất lỏng.
Sau đó là tẩm vào khăn để vận chuyển.
Cá biệt thời gian gần đây.
Thì các đối tượng còn điều chế ma túy thành những loại thành phẩm khác.
Như bánh kẹo.
Hòng là mua bán qua mặt lượng chức năng.
Lực lượng chức năng khó phát hiện.
Cũng ngay trong những ngày cận Tết Nguyên đán.
Một ổ nhóm các đối tượng tổ chức sử dụng ma túy.
Tại quán karaoke bmw.
Địa chỉ số 38 Phương Mai.
Phường Phương Mai, quận Đống Đa.
Đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an Hà Nội phát hiện bắt giữ.
Tại thời điểm kiểm tra.
Có 6 phòng hát hoạt động với 57 người hát trong phòng.
lượng lượng chức năng phát hiện
Có ma túy loại ketamin trong 4 phòng hát.
Và 30 đối tượng test nhanh.
Cho kết quả dương tính với ma túy.
Trước cái tình hình.
Tội phạm ma túy đã lợi dụng.
Các cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Để hoạt động tội phạm về ma túy.
Chủ yếu là tổ chức sử dụng.
Trái phép chất ma túy.
Thì lực lượng.
Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Tiếp tục phối hợp với cả các công an.
Quận huyện thị xã.
Bằng nhiều biện pháp về quản lý hành chính.
Cũng như là sử dụng.
Các biện pháp nghiệp vụ.
Để phát hiện và đấu tranh.
Với tội phạm ma túy.
Lợi dụng các cơ sở kinh doanh.
Có điều kiện để hoạt động phạm tội.
Với đặc thù địa bàn thủ đô.
Thời điểm Tết Nguyên đán.
Cũng là lúc gia tăng lượng người.
Và các phương tiện đổ về.
Cùng với đó là các loại hình vận chuyển hàng hóa.
Dịch vụ chuyển phát nhanh bùng phát.
Để đáp ứng nhu cầu.
Lợi dụng những yếu tố này.
Tội phạm ma túy cũng gia tăng hoạt động.
Và chúng xác định vận chuyển ma túy với số lượng lớn.
Chủ động trước những diễn biến này.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an Hà Nội đã triển khai đồng bộ.
Các biện pháp nghiệp vụ.
Kiên quyết không để tội phạm lợi dụng.
Thời điểm trước, trong và sau Tết.
Để gia tăng hoạt động.
Lợi dụng việc chuẩn bị Tết, việc quản lý sơ hở của cơ quan chức năng, các loại tội phạm hoạt động, đặc biệt là.
Tội phạm về tệ nạn về ma túy.
Các tội phạm về ma túy lớn.
Thì là nó có quan niệm rằng là.
Cuối năm sẽ làm một chuyến.
Có thể là sử dụng.
Cũng như là tiêu pha cả năm.
Sự lỏng lẻo.
Của cơ quan chức năng.
Để chúng nó hoạt động.
Nắm được cái quy luật hoạt động này.
Công an quận Bắc Từ Liêm đã thực hiện tốt.
Tấn công trấn áp tội phạm.
Trở thành một chiến dịch thường niên.
Của công an quận.
Cụ thể hóa ra các chuyên đề công tác.
Cho các đội nghiệp vụ.
Huy động cho toàn bộ.
Hệ thống chính trị.
Cũng như là các ngành ban ngành.
Đặc biệt là quần chúng nhân dân vào cuộc.
Để bảo vệ bình yên cho nhân dân.
Trong dịp Tết Nguyên Đán này.
Tội phạm ma túy vẫn luôn có diễn biến phức tạp và khó lường.
Tuy nhiên, với tinh thần của đợt cao điểm.
Tấn công chấn áp tội phạm.
Dịp Tết Nguyên đán Canh Tý.
Lực lượng công an Hà Nội luôn chủ động.
Làm tốt công tác nắm tình hình.
Quản lý các đối tượng trong diện nghi vấn.
Từ đó không để tội phạm ma túy có cơ hội hoạt động.
Góp phần đảm bảo an ninh, an toàn cho người dân.
Và du khách thủ đô vui xuân đón Tết.
Đột nhập vào các tiệm và cửa hàng kinh doanh.
Ở thị trấn An Thới, huyện Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Để trộm cắp tài sản.
Nguyễn Hữu Đợi, chú tại tỉnh Thái Bình.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phú Quốc.
Chuyển viện kiểm sát đề nghị truy tố.
Theo kết quả điều tra, vào trưa ngày 27 tháng 11 năm 2019.
Đợi đã lẻn vào tiệm cho thuê áo cưới.
Ở khu phố 8 thị trấn An Thới.
Lấy trộm một bộ máy chụp hình.
Hiệu Canon có giá trị trên 50 triệu đồng.
Một cái ví bên trong có gần 10 triệu đồng tiền Việt Nam.
Và 100 usd.
Cùng nhiều giấy tờ cá nhân của chủ hàng.
Trước đó một ngày, Đợi đã đột nhập vào cửa hàng bán đồ nội thất.
Ở khu phố 6 thị trấn An Thới.
Lấy trộm một điện thoại và một máy tính xách tay.
Đợi còn khai nhận bản thân đã từng có 4 tiền án.
Về tội trộm cắp tài sản.
Và một tiền án về tội cướp tài sản vừa mới ra tù.
Hai tụ điểm đánh bạc vừa bị lực lượng công an.
Hai tỉnh Hậu Giang và Bà Rịa Vũng Tàu.
Triệt phá, bắt giữ hàng chục đối tượng.
Tại Hậu Giang, công an thành phố Vị Thanh.
Vừa phối hợp với công an phường 7.
Bắt quả tang 7 đối tượng đánh bài ăn tiền.
Tại nhà bà Trần Thị Trung.
Ở khu vực 1 phường 7.
Tăng vật tạm giữ tại hai chiếu bạc gồm 9 bộ bài tứ sắc.
Trong đó có một bộ đang sử dụng.
Một bộ đã qua sử dụng.
Cùng các vật dụng phục vụ cho việc đánh bạc.
Kiểm tra xung quanh chiếu bạc.
Lực lượng còn phát hiện thêm 54 triệu đồng.
Sáu điện thoại di động và bốn xe mô tô các loại.
Còn tại Bà Rịa Vũng Tàu.
Mười đối tượng đánh bạc cũng vừa bị đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Về hình sự, kinh tế, ma túy và môi trường.
Công an huyện Đất Đỏ phát hiện bắt quả tang.
Hiện trường vụ đánh bạc là một quán nước.
Thuộc địa bàn thị trấn Đất Đỏ.
Do Nguyễn Văn Thành làm chủ quán.
Tại đây, lực lượng công an đã bắt quả tang.
Các đối tượng đang sát phạt nhau.
Bằng hình thức lắc ba hột và tài xỉu.
Mỗi ván các con bạc đặt cược với nhau.
Từ 100.000 đến vài triệu đồng.
Cơ quan công an đã thu giữ gần 52 triệu đồng tiền mặt.
Và các dụng cụ được dùng để đánh bạc.
Xem cách sản xuất pháo trên mạng.
Sau đó tự mua nguyên liệu về sản xuất.
Và mang lên mạng xã hội để giao bán.
Một nhóm thanh niên vừa bị công an.
Thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa phát hiện xử lý.
Vì đã có hành vi sản xuất, tàng trữ, mua bán.
Vận chuyển trái phép pháo, thuốc pháo.
Và đồ chơi nguy hiểm.
Tại cơ quan điều tra.
Đối tượng Nguyễn Văn Tiến, 22 tuổi.
Trú tại xã Cam Phước Đông, thành phố Cam Ranh.
Khai nhận đã học cách chế tạo pháo.
Thông qua các đoạn phim trên YouTube.
Sau đó, Tiến đặt mua các nguyên liệu trên mạng.
Và một số dụng cụ về để tự sản xuất pháo.
Tại thời điểm bị phát hiện.
Tiến đã chế tạo được 90 viên pháo nổ.
Bằng các đoạn ống nước.
Đầu tháng 1 năm 2020, Tiến đã sử dụng.
Tài khoản Facebook của mình để giao bán.
Với giá 15 đồng một viên.
Ngoài ra, Tiến còn nhờ Nguyễn Quốc Thái sử dụng.
Tài khoản Facebook đang giao bán dùm.
Sau khi đăng tải lên mạng xã hội, đối tượng Nguyễn Minh Hoàng.
Đã đặt mua của Tiến 10 viên.
Với giá 120 đồng.
Số pháo còn lại đã bị lực lượng công an phát hiện và thu giữ.
Một thông tin về y tế.
Trước tình hình dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp tính.
Do chủng mới của virus corona.
Diễn biến phức tạp tại Trung Quốc.
Và có nguy cơ xâm nhập vào nước ta.
Bộ Y tế đã phối hợp chặt chẽ với WHO.
Cập nhật tình hình dịch bệnh.
Triển khai kế hoạch đáp ứng với bệnh viêm phổi cấp.
Do chủng mới của virus corona.
Theo các tình huống dịch.
Đẩy mạnh việc truyền thông về tình hình dịch bệnh.
Và các biện pháp phòng chống trên hệ thống thông tin đại chúng.
Kích hoạt toàn bộ hệ thống giám sát.
Điều trị để chủ động ngăn ngừa dịch bệnh.
Xâm nhập vào nước ta.
Bộ Y tế đã giả soát cập nhật.
Ban hành hướng dẫn giám sát và phòng chống.
Hướng dẫn chẩn đoán, điều trị bệnh viêm đường hô hấp cấp.
Do chủng mới của virus corona.
Và hiện nay các địa phương đang triển khai.
Áp dụng các hướng dẫn tới tất cả các cơ sở y tế.
Để chủ động phòng chống bệnh viêm đường hô hấp cấp.
Do chủng mới của virus corona.
Phù hợp với diễn biến tình hình dịch.
Bộ Y tế khuyên cáo người dân và cộng đồng.
Thực hiện tốt các biện pháp sau.
Thứ nhất, hạn chế tiếp xúc trực tiếp.
Với người bị bệnh viêm đường hô hấp cấp tính.
Khi cần thiết phải tiếp xúc với người bệnh.
Thì phải đeo khẩu trang y tế đúng cách.
Và giữ khoảng cách khi tiếp xúc.
Thứ hai, giữ ấm cơ thể, vệ sinh cá nhân.
Rửa tay thường xuyên bằng xà phòng.
Xúc họng bằng nước sát khuẩn để phòng bệnh viêm phổi.
Thứ ba, cần che miệng và mũi khi ho hoặc hắt hơi.
Tốt nhất là bằng khăn vải hoặc khăn tay.
Để làm giảm phát tán các dịch tiết đường hô hấp.
Thứ tư, những người trở về từ thành phố Vũ Hán.
Tỉnh Hồ Bắc của Trung Quốc.
Hoặc các tỉnh thành phố khác của Trung Quốc.
Đang có dịch hoặc có tiếp xúc gần.
Với người mắc bệnh viêm đường hô hấp cấp.
Do chủng mới của virus corona.
Trong vòng 14 ngày, nếu có dấu hiệu.
Sốt, ho, khó thở.
Cần đến ngay cơ sở y tế gần nhất để được tư vấn, khám.
Và điều trị kịp thời.
Thứ năm là khi phát hiện dịch bệnh.
Cần thông tin cho cơ quan y tế, chính quyền địa phương.
Để giám sát, xử lý, ứng phó với dịch bệnh, không để dịch bùng phát và lây lan. Kính chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn cùng đến với tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Phù
không để dịch bùng phát và lây lan
Đối tượng này cao 1m78.
Da trắng, lông mày rậm, mắt lồi.
Sống mũi thẳng, dái tai trúc.
Và có sẹo cách 1 cm dưới đầu lông mày phải.
Cũng liên quan đến tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
nguyễn thị quyên sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi sáu
Hộ khẩu thường trú tại D6 khu N18 khối 5.
Thị trấn Cao Lộc của huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Có nốt ruồi cách 3 cm trên sau mép phải.
Và đối tượng.
Hoàng Anh Đức sinh năm 1950.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Dưỡng Phú, xã Chính Nghĩa.
huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên.
Phải nhận quyết định truy nã của cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hưng Yên.
Cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 2,2 cm dưới sau đuôi mắt phải.
Dù với bất cứ tội danh nào.
Tất cả các đối tượng tội phạm đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.

Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.